Những ngày gần đây, trên mạng xã hội đang lan truyền chia sẻ một đoạn clip quay một chiến sĩ cảnh sát cơ động làm nhiệm vụ tại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, bất ngờ tách khỏi đoàn diễu binh, ghé vào bên đường tặng chiếc còi cho bé gái bị chậm phát triển đang đứng vẫy chào. Hình ảnh người chiến sĩ vỗ nhẹ vào vai động viên cô bé rồi vội vàng quay lại hành quân được chia sẻ trên mạng xã hội đã thu hút hàng trăm nghìn lượt yêu thích cùng bình luận khen ngợi.
Người tặng bé gái chiếc còi sau lễ diễu binh, diễu hành là Thượng tá Phạm Đại Đồng.
Phó trưởng phòng huấn luyện và hướng dẫn nghiệp vụ Cảnh sát cơ động, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Trong sự kiện này, anh là phó sở chỉ huy thường trực diễu binh, diễu hành của Bộ Công an.
Chia sẻ về việc tặng chiếc còi cho bé gái ở Điện Biên, Thượng tá Phạm Đại Đồng cho biết.
Sáng mùng 7 tháng 5, khi buổi lễ kết thúc, chứng kiến hàng nghìn người dân xếp hàng dài, đứng hai bên vẫy chào đoàn diễu binh.
Anh cũng như đồng đội rất xúc động.
Theo Thượng tá Đồng, lúc này anh bắt gặp hình ảnh một bé gái đặc biệt lặng lẽ dưới trời nắng cổ vũ đoàn quân.
Giữa biển người, tôi thấy bé gái rụt rè, nhìn kỹ mới biết cháu bị chậm phát triển.
Trân quý tình cảm bé gái dành cho các chiến sĩ, trong đầu tôi nghĩ nên tìm xem trên người có món gì để tặng cháu hay không.
Đưa tay lên túi áo ngực trái, thấy chiếc còi chỉ huy đồng hành với mình hơn 4 tháng qua.
Anh liền quay lại đeo món quà vào cổ bé gái. Nhận được món quà, bé gái rất vui và thích thú.
Thượng tá Phạm Đại Đồng cho hay, anh cùng đồng đội từ Hà Nội lên Điện Biên luyện tập diễu binh từ ngày 25 tháng 4.
Món quà nhỏ dành tặng bé gái cũng là kỷ niệm của anh tại mảnh đất Điện Biên anh hùng.
Anh Lò Công Huynh, 25 tuổi, sống tại phường Nam Thanh, là người quay lại khoảnh khắc ý nghĩa và chia sẻ lên mạng xã hội.
Sau một ngày, đoạn video thu hút hơn 2 triệu lượt xem, hàng nghìn bình luận và chia sẻ.
Anh Huynh kể, khoảng 10 giờ ngày 7 tháng 5, đoàn diễu binh diễu hành di chuyển qua đường Võ Nguyên Giáp.
Lúc này, anh bật máy điện thoại dự định quay lại cảnh người vợ chào đoàn diễu binh diễu hành.
Thì bất ngờ ghi lại được khoảnh khắc Thượng tá Phạm Đại Đồng tặng quà cho bé.
Khoảnh khắc người chỉ huy trao chiếc còi chỉ huy, vỗ nhẹ vào vai động viên cô bé rồi vội vàng quay lại hành quân.
Khiến Huynh và mọi người đều bất ngờ, xúc động.
Tôi quay và chia sẻ khoảnh khắc đẹp của các cán bộ chiến sĩ với cộng đồng, không nghĩ nhận được sự quan tâm của mọi người đến vậy.
Một ngày sau sự kiện, gia đình anh Nguyễn Bá Thưởng sinh năm 1990 ở phường Nam Thanh, thành phố Điện Biên Phủ.
Vẫn chưa hết bồi hồi xúc động khi con gái nhận được món quà ý nghĩa từ chiến sĩ cảnh sát.
Anh Thưởng cho biết, con gái anh tên Huyền My, 9 tuổi, cô bé thiệt thòi hơn các bạn cùng trang lứa.
Sinh ra đã mắc bệnh tim bẩm sinh, từ bé đã phải đi viện nhiều lần.
Căn bệnh cũng làm ảnh hưởng đến trí não, khiến cháu chậm phát triển.
Cách đây 3 đến 4 năm, khi còn ở quê, ông bà nội đưa My tới trung tâm dành cho những trẻ cùng hoàn cảnh.
Sau đó, vợ chồng anh Thưởng chuyển lên Điện Biên sinh sống. Huyền My đi học tại trung tâm hỗ trợ cộng đồng của tỉnh.
Vợ chồng anh Thường mở cửa hàng bánh mì ở phường Nam Thanh.
Hàng ngày, đoàn diễu binh diễu hành luyện tập cho lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ đi qua đây.
Cứ đến giờ luyện tập của các chiến sĩ, bé My lại đứng trước nhà quan sát.
Hôm 7 tháng 5, sau khi lễ kỷ niệm kết thúc, bé vẫn cố nán lại cổ vũ đoàn diễu binh.
Bất ngờ, bé được một sĩ quan cảnh sát cơ động tiến đến tặng chiếc còi chỉ huy, còn giúp bé gái đeo lên cổ.
Anh thường kể, lúc nào con cũng đứng góc đấy một mình, lặng lẽ đứng xem diễu binh.
Con rất thích hay nói bộ đội hành quân.
Trong video, khi đoàn diễu binh gần đến là lúc con vừa ngủ dậy, mắt còn díp lắm, con chạy ra xem ngay.
Nhận được chiếc còi của chú cảnh sát, cháu vui lắm.
Hai chị em mang ra chơi từ sáng đến tận 11, 12 giờ đêm, tranh nhau thổi.
Anh Thưởng mong muốn gửi lời cảm ơn chiến sĩ đã tặng món quà ý nghĩa cho con gái.
tại lễ kỷ niệm bảy mươi năm chiến thắng điện biển phủ năm nay

Một trong những hình ảnh đẹp được người dân đặc biệt ấn tượng chính là bé gái người dân tộc Thái.
Hóa thân vào hình ảnh tượng đài Điện Biên, một điểm nhấn quan trọng trong phần mở đầu của lễ kỷ niệm.
Nếu ai theo dõi buổi tường thuật trực tiếp, hẳn sẽ ấn tượng với một cô bé cực kỳ xinh xắn đáng yêu.
Cô bé dễ thương tới mức hình ảnh của cô bé được viral khắp trên các nền tảng mạng xã hội.
Nụ cười hồn nhiên, trong trẻo và ngây thơ, đốn tim người đối diện.
Nhiều người ưu ái gọi em là cô bé được cưng nhất lúc này.
Hình ảnh tượng đài chiến thắng Điện Biên Phủ có ba chiến sĩ đứng lưng tựa vào nhau.
Bế em bé dân tộc Thái, trên tay cầm một bó hoa và trên cùng là lá cờ quyết chiến quyết thắng.
Trong đó, chiến sĩ phất cao lá cờ tượng trưng cho các đại đoàn tham gia chiến dịch năm xưa.
Chiến sĩ bế em bé dân tộc Thái trên tay, tượng trưng cho sự nối tiếp thế hệ.
Góp phần xây dựng quê hương Tây Bắc phồn vinh, hạnh phúc.
Và đây cũng là hình ảnh được rất nhiều người quan tâm.
Khi theo dõi lễ kỷ niệm diễu binh diễu hành 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
được tổ chức tại sân vận động tỉnh Điện Biên buổi sáng ngày hôm nay.
Được biết, cô bé tên thật là Trâm, đang được gọi với cái tên là bé Tượng Đài.
Bé rất dễ thương, đặc biệt là cô bé người Thái 4 tuổi này rất yêu thích các chú bộ đội.
nên khá thuận lợi khi dựng tạo hình.
Để tạo hình được đẹp và giống như bức tượng đài chiến thắng.
Bé Trâm và ba chú bộ đội phải trồng hình trèo lên cao.
Không những không sợ mà gương mặt bé Trâm luôn tươi cười.
Tay cầm bó hoa vẫy chào khán giả rất đẹp.
Gia đình và cả cô bé đều rất hợp tác, khiến hình ảnh càng trở nên đẹp và đáng nhớ hơn.
Những ngày tập, dẫu cho thời tiết vô cùng nắng nóng, khiến cho nhiều người lớn phải khó chịu.
Nhưng em bé cực kỳ nhiều năng lượng, luôn nở nụ cười trên môi dù trong bất kỳ tình huống nào cũng ngoan ngoãn tập luyện.
Theo mẹ của bé, em được nghệ sĩ nhân dân Thu Hà lựa chọn khi đến sân chơi cùng ông nội.
Và trong những ngày qua.
Trên nhiều nền tảng mạng xã hội, những đoạn video ghi lại cảnh một em bé trong trang phục dân tộc Thái.
Đảm nhận vai trò mô phỏng hình ảnh của em bé tượng đài chiến thắng Điện Biên Phủ đã được chia sẻ và thu hút rất nhiều lượt xem.
Bé Trâm có gương mặt xinh xắn, tác phong nhanh nhẹn, hoạt bát, xuất hiện ở ngay phần biểu diễn đầu tiên.
Bởi vậy danh tính của em cũng được nhiều người quan tâm từ những ngày đầu tập.
Chị Ý Nhi, mẹ của em bé Trần Vi Trâm cho biết.
Gia đình rất bất ngờ khi con gái được nhận sự chú ý của cộng đồng mạng.
Trong suốt thời gian qua.
Trước đó vào chiều 25 tháng 4, Vi Trâm được ông nội đưa tới sân vận động thành phố.
để xem các chiến sĩ luyện tập, phục vụ cho buổi lễ sắp tới.
Vô tình cô bé lọt vào mắt xanh của nghệ sĩ nhân dân Thu Hà.
Thấy em bé hoạt bát, nhanh nhẹn với gương mặt rất phù hợp.
Để chọn làm nhân vật mô phỏng của em bé tượng đài Điện Biên Phủ.
Nghệ sĩ nhân dân Thu Hà đã nói chuyện với gia đình và ngỏ ý mời Trâm thử vai.
Gia đình rất bất ngờ cũng xen lẫn sự tự hào nên muốn để con thử sức.
Không ngờ con hợp tác và vào luyện tập cùng các chiến sĩ ngay buổi chiều hôm đó.
Sáng ngày 26 tháng 4, Trâm được mẹ mặc trang phục truyền thống của người Thái.
và tham gia luyện tập tại sân vận động.
Được biết, trang phục của cô bé gồm váy nhung đen và áo truyền thống.
Do muốn con có thêm điểm nhấn nên chị Nhi thiết kế và đặt riêng cho con chiếc khăn piêu đội lên đầu.
Kể từ đó, 6 giờ sáng mỗi ngày, cô bé 4 tuổi lại có mặt tại sân vận động, hợp luyện cùng các chiến sĩ.
Trâm được một chú bộ đội bế trong.
Đội hình gồm 3 chiến sĩ và một em bé, mô phỏng tượng đài chiến thắng Điện Biên Phủ.
Động tác chủ yếu của em là giơ hai tay chào với một bó hoa và lá cờ quyết chiến quyết thắng cầm theo.
Có những ngày nhiệt độ ngoài trời ở Điện Biên Phủ lên tới 40 độ C.
Nhưng cô bé vẫn tỏ ra háo hức, mong chờ tới tiết mục biểu diễn.
Kết thúc buổi tổng duyệt ngày 5 tháng 5, Trâm được nghỉ ngơi một ngày để chờ tới mùng 7 tháng 5 biểu diễn chính thức.
Mẹ cô bé tự hào chia sẻ.
Con rất hào hứng khi được tập luyện với các chiến.
Sĩ không kêu la hay tỏ ra mệt mỏi, luôn rất hợp tác.
Hôm nào được nghỉ không tới sân vận động, Trâm lại hỏi mẹ bao giờ tiếp tục.
Điều này cũng đúng với tính cách ở nhà của Trâm, vì con là một cô bé hướng ngoại, ưa vận động và luôn tràn đầy năng lượng.
Được biết, tượng đài chiến thắng Điện Biên Phủ được đặt tại trung tâm thành phố.
Mô phỏng hình tượng ba chiến sĩ đứng với lưng tựa vào nhau.
Trong đó trên vai một chiến sĩ bế em bé gái.